Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt vùng trụng thấp, ven sông và các khu đô thị tại các tỉnh từ Quảng Bình đến Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên.
Trong khi đó, ở khu vực Nam Bộ nằm ngoài vùng tác động của không khí lạnh vào hoàn lưu sau bão số 12, vì thế trong ngày hôm nay Nam Bộ trời không mưa, có nắng.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày duy trì trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Ngược lên phía bắc, nằm trong khối không khí lạnh và khô khiến trời ít đến quang mây, phát xạ nhiệt mạnh.
Nên lúc này nhiệt độ ngoài trời ở hầu khắp Bắc Bộ khá là thấp.
Vùng núi nhiệt độ chỉ từ 14 cho đến 17 độ, còn ở thủ đô Hà Nội cũng như vùng đồng bằng, nhiệt độ vẫn đang dưới 19 độ và trời rét.
Trong ngày hôm nay, miền Bắc trời nắng hanh, độ ẩm giảm xuống dưới 55%, nền nhiệt cao nhất trong ngày sẽ giao động trong khoảng là từ 27 cho đến 30 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.